Bảo đảm an ninh trật tự nên đến nay thì quả vải và thương hiệu vải thiều Lục Ngạn Bắc Giang vẫn được tiêu thụ thành công và an toàn trong mùa dịch. Vụ vải thiều năm nay diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến vô cùng phức tạp, nên ngay từ đầu tháng 5.
Khi địa bàn huyện Lục Ngạn có trường hợp F0 đầu tiên.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện đã chỉ đạo thành lập tổ tổng hợp.
Truy vết nhanh gồm các lực lượng công an, cán bộ các phòng ban cơ quan thuộc Ủy ban nhân dân huyện.
Với sự vào cuộc chủ động, tích cực, đặc biệt là sáng tạo của lực lượng công an trong công tác truy vết.
Thì công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn huyện đến nay đã đảm bảo và phục vụ tốt.
Cho nhân dân Lục Ngạn chuẩn bị bước vào mùa thu vụ vải thiều rất là thành công.
Do số lượng người từ các tỉnh thành đổ về thị trấn Chũ để thu mua vải thiều đông hơn gấp nhiều lần so với bình thường.
Thế nên công việc của những thành viên trong tổ cũng vì thế mà vất vả hơn.
Tuy nhiên, dù là công việc nào, họ cũng làm việc với tinh thần nhiệt huyết, trách nhiệm cao nhất.
Chúng tôi đã chỉ đạo là thành lập 57 tổ bao gồm 179 thành viên.
Tại các tổ dân phố. Thứ hai nữa là chỉ đạo các tổ dân phố thành lập các chốt tự quản để kiểm soát người ra vào đối với từng tổ dân phố một.
Nhờ quản lý, giám sát và vận động tuyên truyền tốt nên hiệu quả mang lại cũng rất rõ ràng.
Ý thức của người dân nói chung, đặc biệt là các chủ cơ sở thu mua vải thiều trên địa bàn cũng nhờ đó mà được nâng lên.
Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân huyện Lục Ngạn.
Tổng số điểm cân vải thiều cố định tại huyện này là 236 điểm lớn và hàng trăm điểm thu mua nhỏ lẻ.
Để kiểm soát tình hình, kịp thời hỗ trợ, kiểm tra, xử lý những vi phạm về thương mại và phòng chống dịch COVID-19.
Huyện đã thành lập 7 tổ công tác liên ngành, mỗi tổ phụ trách từ 2 đến 3 xã thị trấn.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, các tổ công tác đã tổ chức kiểm tra.
Tuyên truyền hơn 300 lượt điểm cân tại 29 xã, thị trấn trên địa bàn toàn huyện.
So với những năm trước.
Vụ vải thiều năm nay, các điểm cân trên địa bàn được đánh giá.
Thực hiện khá nghiêm nội dung cam kết về tình hình an ninh trật tự.
Qua kiểm tra trên địa bàn hai xã mà chúng tôi phụ trách.
Thì là cơ bản là những người dân và tất cả chủ hàng là đều chấp hành về Covid.
Và tất cả gian lận thương mại là năm nay là hầu như là không có.
Từ đầu vụ giờ chúng tôi đã kiểm tra thì bà con chấp hành rất tốt.
Rất mong muốn rằng là nếu có phát hiện.
Khuyến cáo bà con nếu có phát hiện những hành vi vi phạm luật.
Thì hãy điện cho đường dây nóng của công an huyện, của Ủy ban nhân dân huyện.
Và các đồng chí trưởng công an xã hỗ trợ một cách nhanh nhất, thuận lợi nhất.
Và tin tưởng nhất và hỗ trợ để cho bà con thu hoạch, chế biến, tiêu thụ vải thiều.
Một cách nhanh nhất đến các quả vải của bà con, đến người tay người tiêu dùng.
Một cách nhanh nhất, thuận lợi mà ít tốn kém chi phí nhất.
Hàng ngày, hàng giờ, những chuyến xe vẫn nối đuôi nhau.
Ra vào thủ phủ vải thiều, đưa quả vải mang thương hiệu Lục Ngạn Bắc Giang.
Đến với mọi người, mọi nhà, từ trong nước ra đến quốc tế.
Bất chấp tình hình dịch COVID-19 còn đang diễn biến phức tạp.
Những thành công đó mang mồ hôi công sức của bà con nông dân.
Cũng như sự tiếp sức của lực lượng công an trong tâm dịch.
Vì một vụ thu hoạch vải thiều an toàn, thành công.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với các thông tin điểm báo đáng chú ý.
Báo Đại biểu Nhân dân sáng nay cho biết, với một hệ thống văn bản pháp luật.
Tương đối đổ sộ có liên quan tới phòng chống tham nhũng.
Tuy nhiên thì vẫn còn tồn tại lỗ hổng trong thu hồi tài sản tham nhũng.
Cụ thể trong hệ thống văn bản pháp luật đã phải kể đến các luật như là luật phòng chống tham nhũng.
Luật xử lý vi phạm hành chính, Bộ luật hình sự, luật thanh tra, luật phòng chống rửa tiền, luật phòng chống khủng bố.
Song từ thực tiễn đấu tranh phòng chống tội phạm tham nhũng cho thấy, vướng mắc không chỉ nằm ở chính các quy định pháp luật.
Mà còn ở khâu tổ chức triển khai với nhiều quy định chồng chéo mâu thuẫn.
Tiến sĩ Đinh Văn Minh, vụ trưởng vụ pháp chế Thanh tra Chính phủ cho rằng.
Hiện nay chúng ta đã xây dựng cơ chế có nhiều cơ quan chức năng tham gia vào cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Hay là cụ thể hơn là thu hồi tài sản.
Việc xác định nhiệm vụ, quyền hạn, trách nhiệm của các bên cần phải được xem xét chỗ nào chưa phù hợp để kịp thời điều chỉnh.
Mặt khác, hoạt động của các cơ quan nhiều khi có sự trùng lặp, làm đi làm lại.
Điều đó đòi hỏi ngoài việc sửa đổi về mặt cơ chế pháp luật thì cần phải có sự phối hợp bàn bạc giữa các cơ quan.
Từ khâu xây dựng kế hoạch cho đến quá trình tổ chức thực hiện sao cho nhịp nhàng và hiệu quả.
Báo Lao động sáng nay thông tin, Bộ Công an dự kiến sẽ hoàn tất việc cấp căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Cho 100% công dân Việt Nam thuộc diện được cấp trong tháng 10 năm 2021.
Cũng theo thông tin từ ngày 17 tháng 6, đại diện Bộ Công an đã thông tin về việc đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Giấy tờ công dân và các cơ sở dữ liệu có liên quan tới việc quản lý dân cư.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2021, hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư do Bộ Công an triển khai.
Sẽ được kết nối chia sẻ với dữ liệu chuyên ngành của các bộ ngành lĩnh vực.
Việc quản lý dân cư sẽ được dần dần thay thế từ sổ hộ khẩu giấy sang dữ liệu điện tử.
Và cũng từ ngày 1 tháng 7 năm 2021, cơ quan công an sẽ không cấp sổ hộ khẩu, sổ tạm trú.
Khi công dân đăng ký thường trú, đăng ký tạm trú.
Sổ hộ khẩu, sổ tạm trú đã được cấp vẫn được sử dụng và có giá trị như là giấy tờ tài liệu xác nhận về cư trú.
Cho đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Cũng trên báo Lao động sáng nay thông tin, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có văn bản về yêu cầu kiểm tra xử lý thông tin về việc.
Hơn 200 công nhân vệ sinh môi trường bị nợ lương.
Theo thông tin, hiện cuộc sống của nhiều công nhân vệ sinh môi trường từng làm việc cho công ty cổ phần đầu tư và phát triển công nghệ Minh Quân.
Hay còn gọi là công ty Minh Quân có trụ sở tại Hà Đông, Hà Nội, vốn đã khó khăn lại chồng chất khó khăn khi bị nợ khoản lương trong nhiều tháng.
Thiếu ăn, sống tàn tiện, con cái đứng trước nguy cơ nghỉ học.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Chu Ngọc Anh đã yêu cầu thanh tra thành phố và Sở Xây dựng.
Báo cáo kết quả thực hiện ý kiến chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố tại văn bản số 5913 UBND TKBT ngày 29 tháng 12 năm 2020.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội cũng giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Ủy ban nhân dân quận Nam Từ Liêm và đơn vị liên quan.
Kiểm tra thông tin, có biện pháp xử lý theo quy định để đảm bảo quyền lợi ích hợp pháp của công dân.
Kết quả kiểm tra xử lý báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 30 tháng 6.
Và ngay sau đây xin mời quý vị cùng cập nhật các thông tin đáng chú ý khác trong Sáng Phương Nam.
Xin được cảm ơn biên tập viên Phương Thảo và Kim Thảo xin kính chào quý vị đến với bản tin sáng phương Nam hôm nay.
Mở đầu bản tin, xin mời quý vị cùng đến với các tin tức xảy ra trên địa bàn thành.

Xã hội chia sẻ đoạn clip kẻ trộm có hình dáng lực lưỡng đã manh động cậy khóa cửa tiệm điện thoại trên đường Dương Công Khi.
Xã Xuân Thế Thượng, huyện Hóc Môn, tp Hcm, lấy cắp tài sản và gây bức xúc cho dư luận.
Theo hình ảnh camera ghi lại, hai người đàn ông dừng xe máy trên đường tại trước một cửa tiệm điện thoại. Lúc này một người đi bộ đến dùng dụng cụ.
Bung ổ khóa cửa, lẻn vào bên trong cửa tiệm điện thoại, lấy đi nhiều tài sản.
Rồi nhanh chóng lên xe cùng đồng bọn tẩu thoát.
Qua tìm hiểu, sự việc xảy ra tại cửa tiệm điện thoại trên đường Dương Công Khi.
Xã Xuân Thế Thượng, huyện Hóc Môn vào khoảng 20 giờ tối ngày 14 tháng 6.
Nhiều điện thoại đã bị lấy mất.
Liên quan đến vụ việc, ngày 17 tháng 6, Công an xã Xuân Thế Thượng, huyện Hóc Môn cho biết.
Nạn nhân vẫn chưa trình báo công an mà chỉ đăng lên mạng xã hội.
Lực lượng chức năng sẽ kiểm tra nắm thông tin sự việc, đồng thời người dân khi xảy ra mất trộm tài sản.
Cần phải trình báo để lực lượng công an có cơ sở xử lý.
Ban quản lý đường sắt đô thị Tp Hcm cho biết sẽ hoàn thành công tác giải phóng mặt bằng.
Tuyến metro số 2 Bến Thành Tham Lương trong năm nay và hoàn thành thẩm định điều kiện vay lại.
Và bắt đầu đàm phán khoản vay bổ sung.
Tuyến metro số 2 đi qua địa bàn 6 quận là quận 1, quận 3, quận 10, quận 12, quận Tân Bình.
và quận mười
Quận Tân Phú, với tổng diện tích giải phóng mặt bằng là hơn 251.000 m2, với 603 trường hợp bị ảnh hưởng.
Đến nay các quận đã cơ bản hoàn tất thủ tục ban hành quyết định bồi thường, đạt 99,6% với 601 trên 603 trường hợp.
Tỷ lệ bàn giao mặt bằng đạt 78,6% với 474 trên 603 trường hợp.
Theo ban quản lý đường sắt đô thị tp hcm, khó khăn khiến cho công tác giải phóng mặt bằng chưa thể hoàn thành.
Theo kế hoạch là do vướng mắc thủ tục bồi thường trên địa bàn quận 3 và tiến độ thực hiện bị chậm lại.
Ở một số quận khác. Không đạt được sự thống nhất trong việc đàm phán phụ lục hợp đồng số 13.
Tức hợp đồng tư vấn ic, ảnh hưởng đến tiến độ dự án.
Vì thế trong thời gian còn lại của năm 2021, Ban quản lý đường sắt đô thị tp hcm sẽ cố gắng hoàn thành công tác giải phóng mặt bằng.
Hoàn thành thẩm định điều kiện vay lại và đàm phán khoản vay bổ sung.
Chiều tối ngày 17 tháng 6, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh có văn bản yêu cầu chấn chỉnh quản lý hoạt động nghệ thuật.
Và trong nội dung có nhấn mạnh các sở ngành hiệp hội liên quan nhanh chóng đề xuất giải pháp quản lý phát ngôn và hành động nghệ sĩ trên không gian mạng.
Văn bản do Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Võ Văn Hoan ký, do Sở Văn hóa và Thể thao.
Phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông đẩy mạnh tuyên truyền giáo dục ý thức chấp hành pháp luật về nghệ thuật biểu diễn.
Quảng cáo, an ninh mạng đến các tổ chức cá nhân tham gia văn hóa nghệ thuật, đồng thời tăng cường công tác thanh tra kiểm tra.
Kịp thời phát hiện xử lý nghiêm tổ chức cá nhân có hành vi vi phạm Nghị định 144 của Chính phủ.
Quy định về các hoạt động nghệ thuật biểu diễn pháp luật về quảng cáo và các quy định pháp luật có liên quan.
Tp hcm yêu cầu có đề xuất giải pháp quản lý hiệu quả hoạt động nghệ thuật trên không gian mạng.
Định hướng cho đội ngũ người làm nghệ thuật nâng cao nhận thức trách nhiệm uy tín bản thân đối với cộng đồng.
Có quy chế quản lý xử lý trách nhiệm đối với các trường hợp có sai phạm.
Đây tiếp tục là động thái siết chặt của cơ quan quản lý với phát ngôn nghệ sĩ sau hai lần lên tiếng.
Của Ban Tuyên giáo Thành ủy Tp Hcm và Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Bởi sau ồn ào về quảng cáo sản phẩm, dư luận tiếp tục bất bình trước những phát ngôn và hành động lệch chuẩn.
Của nhiều nghệ sĩ trên mạng xã hội, gây mất hình ảnh và uy tín của cộng đồng người làm nghệ thuật nói chung.
Và bây giờ là những thông tin tin tức đáng chú ý về dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Kính thưa quý vị, ngày 17 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận tổng cộng là 137 ca Covid-19.
Là ngày mà ghi nhận số ca nhiễm cao nhất tính từ khi mà dịch xuất hiện đầu năm 2020 đến nay.
Tuy nhiên thì điều đáng mừng là đa số các trường hợp này là các mà tiếp xúc.
Do được điều tra, truy vết đã được cách ly hoặc là nằm trong khu phong tỏa.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC, 137 trường hợp nhiễm mới.
Bao gồm 26 trường hợp liên quan đến điểm nhóm truyền giáo Phục Hưng đã được cách ly từ trước.
Bốn ca tiếp xúc với các bệnh nhân đã được cách ly hoặc trong khu vực phong tỏa.
Bảy ca phát hiện qua khám sàng lọc, đang điều tra dịch tễ.
Đặc biệt 14 trường hợp liên quan đến nhóm truyền giáo Phục Hưng đã được cách ly.
Và xét nghiệm lần thứ tư mới có kết quả dương tính.
Theo HCDC hiện nay, mầm bệnh đã âm thầm lây lan trong cộng đồng.
Người dân cần tuân thủ các quy định khi thực hiện giãn cách xã hội, hạn chế các tiếp xúc không cần thiết.
Nếu biết mình có các yếu tố nguy cơ, cần liên hệ với các cơ sở y tế gần nhất để được trợ giúp.
Trong cuộc họp trực tuyến với lãnh đạo ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 tp hcm.
Chiều ngày 17 tháng 6, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị lực lượng chống dịch của thành phố khẩn trương.
Điều tra dịch tễ xác định các ổ dịch có các nguồn lây.
Yêu cầu tp hcm tới đây khẩn trương hoàn thiện hướng dẫn thí điểm cách ly các trường hợp F1 tại nhà.
Bảo đảm an toàn chặt chẽ về y tế cũng như quyền riêng tư của người dân.
Phù hợp với điều kiện của thành phố trong tình huống có đông người bị nhiễm.
Đối với khu công nghiệp, Phó Thủ tướng yêu cầu thành phố Hồ Chí Minh phải giữ bằng được những biện pháp rất mạnh tay.
Thành phố cần tăng cường xét nghiệm cảnh báo để nhanh chóng phát hiện các ca nhiễm trong 3 ngày đầu tiên.
Với các bài học kinh nghiệm chống dịch như tại Bắc Giang và Bắc Ninh.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết.
Từ ngày 18 tháng 6, tp hcm thí điểm tự lấy mẫu xét nghiệm, thực hiện cách ly F1 tại nhà.
Đồng thời thành phố sẽ tổ chức rà soát để đảm bảo an toàn trong khu cách ly tập trung, chống lây nhiễm chéo.
Tăng cường tiến hành rà soát ngoài cộng đồng các khu công nghiệp.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ bắt đầu được tiêm vaccine AstraZeneca kể từ ngày mai ngày 19 tháng 6.
Và dự kiến là sẽ có 1.000 điểm tiêm trên toàn thành phố.
Và đây là thông tin được Thứ.
Trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết.
Tại buổi kiểm tra công tác bảo quản 836.000 liều vaccine ngừa Covid-19.
Khi vừa được vận chuyển đến kho lạnh của Viện Pasteur Tp Hcm vào chiều ngày hôm qua.
Lô vaccine ngừa Covid-19 đã về đến Hà Nội vào ngày 16 tháng 6.
Và được chuyển vào tp hcm vào ngày 17 tháng 6.
Sau khi tiếp nhận, Bộ Y tế cũng đã họp với Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid 19 tp hcm.
Đặc biệt là với Sở Y tế thành phố, Trung tâm Kiểm.
Soát bệnh tật HCDC và Viện Pasteur để xây dựng kế hoạch chi tiết.
Để đảm bảo chất lượng vaccine khi đưa vào tiêm chủng.
Trong đợt này, Việt Nam nhập về 966.300 liều vaccine cho toàn quốc.
Trong đó 836.000 liều được vận chuyển vào tp hcm, tỷ lệ này chiếm 86%.
Đây là một sự tập trung rất lớn của Đảng, Nhà nước, của Chính phủ.
Và của ban chỉ đạo tiêm vaccine phòng chống covid quốc gia.
Đã ưu tiên cho Thành phố Hồ Chí Minh để cùng với cả Đảng bộ, chính quyền, nhân dân thành phố.
Đảm bảo được cái công tác tiêm chủng, đảm bảo cái an toàn trong cái sự phát triển sản xuất xã hội của Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo quy trình thì một lô vaccine khi mà nhập về Việt Nam.
Thì chúng ta sẽ tiến hành kiểm định tại Viện Kiểm nghiệm vaccine ở tại thành phố Hà Nội.
Thời gian này mất khoảng chừng 48 giờ và sau khi mà được nhận chứng nhận kiểm định.
Đạt chất lượng thì chúng ta bắt đầu sử dụng cái lô vaccine.
Chúng tôi đánh giá rất cao cái hoạt động tổ chức, vận chuyển, lưu trữ.
Ở tại của Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh đã sử dụng kho lạnh của công ty may.
Để chúng ta có thể là đảm bảo được cái chất lượng khi mà nhập vào kho.
Cũng như đảm bảo chất lượng khi mà đưa đến cái người sử dụng để tiêm cho các đối tượng.
Trong cái chiến dịch tiêm chủng vaccine covid 19 của Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo Bộ Y tế, với nguyên tắc và tinh thần tiêm chủng nhanh trong chiến dịch.
Nhưng vẫn phải đảm bảo an toàn tuyệt đối cho những người tham gia tiêm chủng.
Trong đợt này, vaccine covid mười chín được tiêm cho người dân thành phố.
Vẫn là vaccine AstraZeneca.
Thời hạn sử dụng còn tương đối dài, đảm bảo an toàn cho chiến dịch tiêm chủng của thành phố.
Bộ phận điều phối vaccine của Bộ Y tế đã lập kế hoạch theo đề xuất của chính phủ.
Và theo chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín quốc gia.
Chiến dịch tiêm chủng lần này sẽ kéo dài trong 5 đến 7 ngày với.
Điểm tiêm chủng với gần 1 triệu người sẽ được bao phủ vaccine. Thì ở thành phố Hồ Chí Minh chúng tôi dự kiến sẽ có khác lại 3 đợt tiêm chủng trước. Trước đây thì chúng ta thường thường tiêm ở các trung tâm y tế, đặc biệt trung tâm y tế huyện và hoặc là trung tâm y tế phường xã, các trạm y tế phường xã. Tuy nhiên trong lần này thì
Là chúng ta sẽ tận dụng những cái chỗ địa bàn rộng rộng hơn, ví dụ như là các trường học hoặc là các cái nhà văn hóa ở xã. Chúng ta phải đảm bảo cái nguyên tắc là khi mà chờ để tiêm vaccine thì phải theo đúng cái lịch đã hẹn.
Khi mà đã đến những cái điểm tiêm chủng thì phải đảm bảo cái giãn cách, khoảng cách đối với cả người với người.
Sau cái quá trình tiêm chủng thì cũng có chỗ nghỉ ngơi.
Sau 1 tiếng sau tiêm thì chúng tôi cũng đề nghị là phải có những cái ghế dựa.
Để cho những người sau tiêm ngồi theo dõi, có trà đường để cho khi mà có khát nước.
Để chúng ta uống.
Và đồng thời là cũng có sự theo dõi hết sức chặt chẽ của y tế.
Và chúng tôi hy vọng lần này với cả những cái địa điểm tiêm chúng ta tổ chức rộng hơn.
Thì cũng sẽ đảm bảo được cái tinh thần giữ đúng khoảng cách mà chỉ thị 15 cũng đã đề xuất.
Được biết, trong đợt tới, Bộ Y tế sẽ ưu tiên tiêm chủng cho những tỉnh đang gặp khó khăn.
Trong đợt dịch này như Bắc Ninh, Bắc Giang, Bình Dương, Tiền Giang.
Ưu tiên cho các lực lượng sản xuất là công nhân nhằm đảm bảo an toàn trong sản xuất.
Thông tin tốt lành về việc thành phố Hồ.
Chí Minh sẽ được tiêm hơn 800.000 liều vaccine trong tuần tới.
Đã kết thúc bản tin sáng phương Nam ngày hôm nay.
Hy vọng rằng là với những giải pháp đồng bộ và sự quyết tâm của chính quyền và người dân thành phố.
Những ngày sắp tới, thành phố Hồ Chí Minh sẽ chiến thắng đợt dịch Covid-19 thứ tư.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản trả lời Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam.
Và Hiệp hội Taxi ba miền kiến nghị về chính sách hỗ trợ hoạt động kinh doanh vận tải.
Do ảnh hưởng bởi đại dịch covid mười chín.
Về đề xuất tăng thời hạn kiểm định xe kinh doanh vận tải đối với chu kỳ đầu là 24 tháng.
Và chu kỳ tiếp theo là 12 tháng. Bộ Giao thông Vận tải cho biết đang chỉ đạo hoàn thiện dự thảo thông tư.
Sửa đổi thông tư số 70 năm 2015 quy định về kiểm định an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Theo đó, chu kỳ kiểm định của ô tô chở người các loại đến 9 chỗ có kinh doanh vận tải.
Sẽ được điều chỉnh từ 18 tháng lên 24 tháng đối với chu kỳ đầu.
Và từ 6 lên 12 tháng.
Đối với chu kỳ định kỳ. Theo quy định hiện hành tại thông tư số 70.
Thì đối với xe ô tô chở người dưới 9 chỗ có kinh doanh dịch vụ vận tải.
Và ô tô chở người các loại trên 9 chỗ sẽ được chia ra thành hai loại.
Với các loại ô tô chưa cải tạo sẽ có chu kỳ đăng kiểm lần đầu là 18 tháng.
Chu kỳ kế tiếp sẽ là 6 tháng một lần.
Trường hợp ô tô chở người dưới 9 chỗ có kinh doanh dịch vụ vận tải.
Và ô tô chở người các loại trên 9 chỗ có cải tạo lại sẽ có chu kỳ đăng kiểm lần đầu là 12 tháng.
Và tiếp theo là 6 tháng một lần.
Thưa quý vị, không phủ nhận là thành phố Hà Nội đã hết sức nỗ lực.
Trong việc cải thiện chất lượng giao thông, kéo giảm tai nạn.
Và cầu vượt bộ hành là một ví dụ cụ thể.
Trong giai đoạn 2010-2020, thành phố đã phê duyệt gói dự án xây dựng.
Trên 60 cầu vượt với vốn ngân sách hàng trăm tỷ đồng.
Và hiện thì các cầu vượt đã thi công được đến 90% số lượng.
Tuy nhiên vì sao vẫn không thu hút được người dân thủ đô?
Quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Để tạo thuận lợi cho người đi bộ, giảm tai nạn giao thông.
Thành phố Hà Nội đã xây dựng hàng loạt cầu vượt bộ hành.
Xong, ngoài những bất cập tại vị trí lắp đặt, lối lên xuống không thuận lợi.
Thì chính ý thức của người dân đã phá vỡ tất cả, băng cắt qua đường như thế này.
Nếu mà ở Singapore băng qua đường một cách tùy tiện.
Cũng sẽ bị phạt hàng trăm đô la.
Thì ngược lại, tại Việt Nam tôi chưa bao giờ thấy trường hợp là người đi bộ qua đường.
Không qua đường ở đúng vạch qua đường, không qua đường vào lúc đèn xanh cho người đi bộ.
Mà bị phạt.
Thì tôi nghĩ chỉ cần có một số trường hợp bị phạt khi qua đường tùy tiện như vậy.
Thì dần dần nó mới hình thành được ý thức của người dân.
Và việc hình thành ý thức nó không chỉ ngày một ngày hai.
Mà nó đòi hỏi có thể là 3 năm, 5 năm, thậm chí 10 năm mới hình thành được ý thức.
Nhưng cái việc cưỡng chế và xử phạt như vậy.
Nó phải được làm thường xuyên liên tục.
Thì mới hình thành được ý thức của người dân trong việc đi bộ qua đường.
Một vấn đề bất cập hiện nay của cầu vượt bộ hành.
Đó là nhiều cây cầu đã được tận dụng triệt để để treo biển quảng cáo.
Bịt kín không gian quan sát của cầu.
Khiến bên trong cầu trở nên oi bức.
Nhất là điều kiện nắng nóng như hiện nay.
Chưa kể việc che khuất như vậy tạo cảm giác không an toàn đối với người đi bộ.
Tất cả trên thế giới người ta đều có quy định.
Là phải đảm bảo sự thông thoáng.
Thậm chí có điều hòa nhiệt độ.
Thậm chí những biển quảng cáo ở những nơi mà.
Có thể tận dụng không khí, ánh sáng.
Thì người ta dùng những cái đục lỗ.
Để thể hiện hình ảnh.
Nhưng mà vẫn đảm bảo cái quan sát.
Việc đi lại trên biển quảng cáo bởi vì.
Trên cái đường đi bộ.
Bởi vì đấy cũng là cái nơi.
Mà cũng tiềm ẩn những nguy cơ.
Nguy hiểm về an ninh.
Chứ không phải chỉ đơn giản là chỉ việc đảm bảo an toàn.
Đi lại nhưng lại có những cái.
Bất lợi, những cái mất an toàn.
Ở những cái hoạt động khác.
Theo các chuyên gia giao thông, để cầu vượt bộ hành.
Được sử dụng thường xuyên hơn.
Tiếp tục rà soát điều chỉnh, bổ sung quy hoạch.
Các cầu vượt, hầm bộ hành bảo đảm.
Phù hợp, thuận tiện cho người tham gia giao thông.
Đồng thời tăng cường các biện pháp kỹ thuật.
Cưỡng chế người tham gia giao thông.
Sử dụng cầu vượt hầm bộ hành.
Như lắp hàng rào, trồng cây xanh tại.
Giải phân cách giữa để ngăn chặn tình trạng.
Người đi bộ cố tình băng qua đường.
Gây mất an toàn giao thông.
Thôn A Sò, xã Chơ Chu, huyện Nam Giang.
Tỉnh Quảng Nam hỏi về già làng.
A Lăng Nhức thì không ai không biết.
Ông đã dành cả cuộc đời của mình để.
Giữ gìn bản sắc văn hóa của đồng bào.
Các dân tộc thiểu số tại xã miền núi.
Trơ chun. Và hơn thế nữa, ông còn.
Là đầu tàu trong phong trào bảo vệ.
An ninh biên giới và phát triển kinh tế.
Quê hương. Sống đẹp ngày hôm nay xin.
Mời quý vị cùng đến xã miền núi Chơ Chun.
Trên đỉnh Trường Sơn hùng vĩ, gặp gỡ.
Người già làng gần 70 tuổi, ngày ngày.
Vẫn miệt mài tâm huyết với công việc của mình.
Xã Chơ Chun, huyện Nam Giang.
Tỉnh Quảng Nam.
Nơi có đường biên giới hòa bình hữu nghị.
Giữa huyện Đắc Chưng, tỉnh.
Sê Công Lào và huyện Nam Giang.
Tỉnh Quảng Nam, Việt Nam.
Bước chân không mỏi của người đàn ông.
Gần 70 tuổi.
Vẫn miệt mài cùng bộ đội biên phòng.
Canh giữ biên cương.
Già làng A Lăng Nhất.
Cả một đời gắn bó với núi rừng.
Thông thạo địa hình.
Nên từ lâu đã trở thành.
Chỗ dựa cho cán bộ chiến sĩ.
Trong công tác nắm bắt thông tin.
Trên địa bàn cùng tham gia bảo vệ.
Đường biên giới cột mốc.
Bản thân tôi từng là người lính.
Có gần 10 năm trực tiếp chiến đấu.
Chống kẻ thù xâm lược.
Nên tôi rất hiểu yêu cầu nhiệm vụ.
Của cán bộ chiến sĩ biên phòng.
Bởi vậy tôi cùng gia đình, bà con dân bản.
Luôn cưu mang, giúp đỡ.
Cán bộ chiến sĩ luôn coi.
Việc giúp bảo vệ an ninh biên giới.
Chính là bảo vệ ngôi nhà của bà con mình.
Là giúp cho dân bản.
Giúp cho sự bình yên.
Tổ tự quản đường biên cột mốc.
Thôn A Sò.
Xã Chơ Chun, huyện Nam Giang.
Do già làng nhất đứng đầu.
Đã trở thành cánh tay đắc lực.
Của lực lượng biên phòng.
Với nhiều thông tin quan trọng liên quan đến.
An ninh, tội phạm buôn bán.
Tàng trữ sử dụng ma túy.
Những kẻ xấu truyền đạo trái pháp luật.
Gây rối trật tự xã hội.
Từ đó góp phần bảo đảm.
An ninh biên giới.
Tiêu biểu trong.
Những người có uy tín trên địa bàn.
Đó là đồng chí A Lân Nhất.
Mặc dù tuổi đã cao.
Có quá trình công tác cống hiến ở địa phương đã lâu.
Nhận được sự tín nhiệm của bà con.
Được sự quan tâm của cấp trên.
Đồng chí được công nhận là người có uy tín.
Và thông qua cái vai trò của đồng chí A Lăng Nhất.
Thì đây là một trong những đồng chí.
Thể hiện được cái uy tín.
Cái sự tuyên truyền vận động.
Để tập hợp.
Để mà thu hút sự ủng hộ.
Đông đảo của bà con nhân dân.
Trong cái bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới.
Không chỉ vậy, già làng Nhất.
Còn là đầu tàu tuyên truyền.
Giúp đỡ bà con phát triển kinh tế.
Xóa bỏ những hủ tục.
Và giữ gìn bản sắc văn hóa dân tộc.
Của quê hương.
Có thể nói là.
Hồi xưa là anh cũng.
Sau khi về anh rất là.
Giác ngộ đường lối.
Cũng như là chủ trương của Đảng, Nhà nước đặt ra.
Cá nhân bản thân của ảnh là.
Là địa phương.
Chúng tôi là hoàn toàn ghi nhận.
Năng nổ nó cụ thể.
Trong công tác.
Thì ảnh vẫn là người đi đầu.
Đồng thời anh cũng là một gia đình.
Gương mẫu về.
Về làm kinh tế.
Tại xã miền núi Chơ Chun.
Trên đỉnh Trường Sơn hùng vĩ.
Có những người con của Đại Ngàn.
Vẫn luôn thầm lặng.
Với công việc đầy tâm huyết như thế.
Để từng người dân.
Sẽ là một chiến sĩ.
Từng tấc đất quê hương.
Và đến đây thì chương trình An ninh ngày mới.
của truyền hình công an nhân dân
Cũng xin được tạm dừng.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.